Công an tỉnh Lâm Đồng vừa bắt tạm giam Nguyễn Tường Khoa, sinh năm 1987, nguyên phó phòng tín dụng.
Chi nhánh Ngân hàng Thương mại Cổ phần Á Châu ACB tại tỉnh Lâm Đồng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, lợi dụng vị trí công tác với thủ đoạn gian dối, Khoa đã huy động tiền của nhiều người.
Lý do lựa đưa ra là để đáo hạn ngân hàng nhưng thực chất là không phải như vậy.
Sau khi mất khả năng thanh toán, những người cho đối tượng này vay mượn tiền đã có đơn tố cáo.
Tới cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Đến nay, cơ quan chức năng xác định Nguyễn Tường Khoa đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người.
Với tổng số tiền trên 3,3 tỷ đồng.
Ngoài ra, một số bị hại khác làm đơn tố cáo đến cơ quan công an bị Nguyễn Tường Khoa chiếm đoạt của họ khoảng 5 tỷ đồng.
Nội dung này đang được cơ quan điều tra xác minh làm rõ và vụ án cũng đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng tiến hành điều tra mở rộng.